Thưa quý vị và các bạn, một người khuyết tật trở thành một nhà tham vấn và đồng thời cũng được một người khuyết tật khác tham vấn.
Còn được gọi là tham vấn đồng cảnh, nhằm hỗ trợ tích cực cho người khuyết tật nhận biết về sống độc lập trong cộng đồng.
Thông qua việc lắng nghe lẫn nhau ở vị trí ngang hàng.
Chỉ nghe thôi thì có lẽ rất nhiều người nghĩ rằng công việc ngồi lắng nghe và tham vấn lại cho một người khác là một việc rất dễ dàng.
Thế nhưng làm sao để phục hồi sự tự tin của người khuyết tật, xây dựng lại mối quan hệ mới với những người xung quanh lại là một điều không hề dễ dàng và đơn giản.
Nhất là khi tham vấn đồng cảnh trở thành một trong những công cụ không thể thiếu giúp cho người khuyết tật và đặc biệt là người khuyết tật nặng thực hiện hóa một cuộc sống độc lập.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Bởi tôi biết có rất nhiều người cần tôi và tôi cũng cần họ. Trước đây thì 2005 nó bị một lần, tháng 8 2005 bị một lần. Nó.
Thời kỳ đấy là đang đi làm tại ngân hàng nông nghiệp ấy, thì đang đi làm thì tự nhiên thấy nó lâm dâm đau lưng. Sau đó là lúc đầu thì nó đau bình thường thôi, sau là nó đau dữ dội cái là toàn chân tất cả phía dưới của tôi nó bị liệt luôn, không có cảm giác gì. Thế là mọi người đưa đến bệnh viện thì khám chữa rồi đủ kiểu, chụp chiếu không phát hiện ra được bệnh.
Thời gian đó mình cắt mọi quan hệ với tất cả mọi người.
Kể cả điện thoại rồi người mọi bạn bè các thứ là hoàn toàn không có liên lạc được với mình luôn.
Đến mình chỉ có ngồi trong thích ngồi trong bóng tối.
Phải đến mấy năm trời, nhiều khi nó bức xúc rồi nó cảm thấy như muốn.
Mình nhiều lúc mình muốn.
Cứ nghĩ là mình bây giờ mình làm được cái gì với cái cơ thể như thế này.
Anh Phạm Tuấn Kiệt ở phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã bắt đầu một cuộc sống mới như thế.
Cách đây hơn 13 năm, anh bị viêm tủy cắt ngang, một chứng rối loạn hệ thần kinh do tình trạng viêm ở một đoạn của tủy sống gây ra các mức độ bại liệt khác nhau.
Kể từ đó tới nay, anh không đi lại được.
Và phải nhờ sự trợ giúp của gia đình trong các sinh hoạt hàng ngày.
Sau một quãng thời gian dài nhốt mình trong bóng tối, anh được giới thiệu vào sinh hoạt tại Hội Người Khuyết tật Hà Nội, rồi làm quen với tham vấn đồng cảnh.
Nhờ tham vấn đồng cảnh, được chia sẻ cùng những người cùng cảnh ngộ, anh phục hồi được sự tự tin, xây dựng lại mối quan hệ với những người xung quanh và dần quay trở lại cuộc sống hàng ngày.
Cái thời kỳ đó thì đúng là mình chưa kịp.
Gia nhập thì bên Hội Người Khuyết tật lại có một cái chương trình là gọi là tham vấn đồng cảnh của cái trung tâm sống độc lập.
Cái hồi đấy mình không biết cái đấy nó là cái gì đâu.
Thế là cũng tham gia, bảo ừ đi tham gia xem nó thế nào.
Được tiếp xúc với những người khuyết tật, rồi được tiếp xúc với mọi người, nói chuyện tâm sự thì mới hiểu được cái sống độc lập nó là thế nào.
Sống độc lập nó không phải là cái sống là mình sống một mình.
Mà sống là sống phải tự mình quyết được tất cả mọi việc.
Hiểu được cái điều đó thì khi đó tôi mới nghĩ rằng là có rất nhiều người cùng cái hoàn cảnh như mình như thế.
Mà tại sao họ vẫn vươn lên trong cuộc sống.
Thì đi giao lưu tiếp xúc nhiều với cái người khuyết tật như thế thì thấy họ vẫn vui vẻ.
Họ vẫn tự tin lắm.
Thế mình bảo là tại sao mình không làm được điều đó?
Thì lúc đó nó thật sự nó như kiểu một bước ngoặt trong cuộc sống của mình.
Từ cái ngày đấy thì động viên cháu thì nói chung là gia đình cũng rất là buồn, buồn lắm.
Gia đình rất là lo cho cháu, đưa cháu đi chữa bệnh tận Quảng Bình, đi các nơi nhưng mà rồi cũng không đạt được cái mục đích, mục tiêu đích của mình.
Từ khi mà tham gia được cái tham vấn tập cảnh với lại tham gia cái hội khuyết tật thì Kiệt vui vẻ hẳn lên rồi tham gia rồi.
Nói chung là Kiệt thì.
Vui vẻ rồi thì nói chung là sinh hoạt mọi cái đều làm cho mẹ, bố mẹ cũng vui vẻ lên. Đấy.
Cũng thoải mái tư tưởng hơn.
Lại cái năm vừa rồi lại vui vẻ nữa là lại cưới vợ cho Kiệt nữa.
Cho nên là gia đình cũng phấn khởi.
Khác với anh Phạm Tuấn Kiệt, anh Lê Thanh Hải ở phố Đường Láng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội lại là người khuyết tật vận động bẩm sinh do ảnh hưởng bởi chất độc da cam.
Làm quen với dạng tật của mình từ nhỏ, lại luôn có gia đình và bạn bè đồng hành, nên anh Lê Thanh Hải có thể vượt qua những mặc cảm, tự ti của chính bản thân mình một cách dễ dàng hơn.
Học xong cấp 3 rồi học đại học ngoại ngữ, anh Hải giờ đây đã trở thành một phóng viên, thường xuyên có những bài viết được nhiều người biết tới về thể thao, bóng đá và các bài phân tích về điện ảnh.
Điểm đặc biệt là từ một người tham gia tham vấn đồng cảnh.
Tin. Tham vấn đồng cảnh có nghĩa là người khuyết tật tham vấn cho người khuyết tật về những cái vấn đề có liên quan tới cuộc sống của bản thân người khuyết tật.
Mục đích chính của nó là khiến cho người khuyết tật trở nên tự tin hơn, tìm lại được thấy cái bản ngã của bản thân mình nó là cái gì.
Bao gồm là yêu cả cái khuyết tật của bản thân mình, bởi vì đó là cái sự đa dạng của cuộc sống và nó cũng chính là cả cái cuộc đời của người khuyết tật đó.
Đồng thời, tham vấn đồng cảnh cũng sẽ khiến cho người khuyết tật có được mở rộng được cái mối quan hệ xã hội, không còn thu hẹp lại trong bốn bức tường nữa.
Mà có sự.
Giao tiếp, có sự trao đổi lẫn nhau.
Hiểu một cách khác thì tham vấn đồng cảnh chính là hình thức mà trong đó một người khuyết tật sẽ lắng nghe, chia sẻ và sau đó tham vấn, tư vấn cho một người khuyết tật khác.
Điểm đặc biệt là tất cả những người khuyết tật thuộc các dạng tật khác nhau đều có thể tham gia tham vấn đồng cảnh và có thể trở thành tham vấn viên.
Tư vấn cho những người đồng cảnh khác sau khi được đào tạo và đã tích lũy được những kinh nghiệm.